Theo quy định, thì lộ trình gắn thiết bị giám sát hành trình tàu cá phải hoàn thành trước ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Một số nhóm tàu phải xong trước ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Tuy nhiên, đến nay nhiều địa phương chưa hoàn thành, thậm chí số tàu được gắn thiết bị giám sát đạt rất thấp.
Đặc biệt là đội tàu từ 15 m đến dưới 24 m.
Tính đến thời điểm này, 28 tỉnh thành ven biển đang nỗ lực thực hiện các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Để gỡ thẻ vàng thủy sản.
Trong đó, lắp thiết bị giám sát hành trình được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu.
Để phát hiện kịp thời những tàu cá vi phạm lãnh hải nước ngoài trái phép trong quá trình khai thác hải sản.
Nhìn chung, các địa phương đã bám sát các quy định và lộ trình lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Tuy nhiên, hầu hết vẫn còn chậm và chưa đạt yêu cầu.
Hiện cả nước mới chỉ lắp đặt được 18.592 tàu, đạt gần 70%.
Trong đó, tàu từ 15 m đến dưới 24 m mới chỉ đạt 67%.
Trong khi theo Nghị định 26 của Chính phủ, tất cả các tàu thuyền dài từ 15 mét trở lên.
Phải lắp thiết bị giám sát hành trình trước ngày 1 tháng 4 năm 2020.